Ta Prohm, Campuchia, nơi thiên nhiên ngự trị. Thưa quý vị và các bạn, thiết thực chào mừng kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào, ngày 6 tháng 9 tại thủ đô Hà Nội cũng như thủ đô Viêng Chăn của nước bạn Lào.
Long trọng tổ chức nhiều hoạt động trong khuôn khổ kỷ niệm năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017.
Cụ thể là lễ meeting kỷ niệm 55 năm ngày Lào, Việt Nam thiết lập quan hệ ngoại giao diễn ra tại Viêng Chăn, Lào.
Và lễ khai mạc gặp gỡ hữu nghị thanh niên Việt Nam Lào năm 2017 diễn ra tại Hà Nội.
Chiều ngày 6 tháng 9, tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Lào đã long trọng tổ chức lễ meeting kỷ niệm 55 năm.
Ngày Lào Việt Nam thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Tại đây, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Lào In La Văn Kẹo Bun Phan khẳng định.
Từ lâu, hai dân tộc Lào Việt đã có truyền thống đoàn kết giúp đỡ nhau như anh em ruột thịt, cán bộ, đảng viên và người dân mọi thế hệ của hai nước.
Luôn gìn giữ, vun đắp mối quan hệ truyền thống tốt đẹp này, tiếp tục phát huy truyền thống hợp tác toàn diện.
Tuyên truyền giáo dục cho thế hệ trẻ hiểu về truyền thống quan hệ hữu nghị đoàn kết đặc biệt giữa hai nước và hai hội phụ nữ Lào Việt Nam.
Để mối quan hệ Lào Việt ngày càng được thắt chặt, mãi bền vững cùng với thời gian.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam bà Nguyễn Thị Thu Hà khẳng định.
Phụ nữ hai nước sẽ sát cánh, giữ gìn và phát huy mối quan hệ truyền thống quý báu, thủy chung, hợp tác chặt chẽ.
Giúp đỡ lẫn nhau nhằm tham gia và đóng góp hiệu quả hơn vào sự phát triển kinh tế xã hội và quá trình hội nhập quốc tế của mỗi nước.
Góp phần thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững và thúc đẩy bình đẳng giới vì hòa bình, an ninh, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Thiết thực chào mừng kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào cũng trong ngày 6 tháng 9 tại Hà Nội.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với Trung ương Đoàn Thanh niên Nhân dân Cách mạng Lào tổ chức lễ khai mạc.
Gặp gỡ hữu nghị thanh niên Việt Nam Lào năm hai nghìn.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã đến dự.
Trong giai đoạn 2012-2017, các nội dung hợp tác hữu nghị thanh niên.
Hai nước Việt Nam Lào thông qua sự phối hợp của hai tổ chức đoàn thanh niên đã đạt được nhiều kết quả cụ thể.
Thiết thực thông qua các hoạt động tình nguyện, trao đổi, hỗ trợ kiến thức, hoạt động giao lưu thanh thiếu nhi và các công trình thanh niên chung tay xây dựng.
Chương trình gặp gỡ hữu nghị thanh niên Việt Nam Lào năm nay diễn ra từ ngày 5 đến ngày 10 tháng 9 tại Việt Nam.
Đã để lại nhiều ấn tượng sâu sắc đối với thanh niên hai nước.
Tại lễ khai mạc gặp gỡ hữu nghị thanh niên Việt Nam Lào.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và Trung ương Đoàn Thanh niên Việt Nam Lào đã ký kết thỏa thuận hợp tác giai đoạn hai nghìn.
Nhằm phát triển mối quan hệ giữa đoàn thanh niên hai nước lên một tầm cao mới.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Campuchia, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha và Thủ tướng nước chủ nhà Samdech Hun Sen đã đồng chủ trì cuộc họp.
Nội các chung lần.

Kết thúc cuộc họp, hai thủ tướng đã chứng kiến lễ ký kết hai văn kiện, tuyên bố chung về cuộc họp nội các Campuchia Thái Lan.
Thỏa thuận về tránh đánh thuế hai lần và chống gian lận thuế nhằm tăng cường hợp tác song phương, thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài, chuyển giao công nghệ và ngăn chặn gian lận thuế.
Tại cuộc họp báo sau lễ ký kết, Thủ tướng Hun Sen mong muốn phía Thái Lan tăng cường nhập khẩu hàng hóa từ Campuchia, đặc biệt là hàng nông sản, bởi Campuchia đang gặp khó khăn về xuất khẩu mặt hàng này.
Hiện nay, kim ngạch xuất khẩu hàng của Thái Lan sang Campuchia nhiều gấp 5 lần kim ngạch nhập khẩu hàng.
Từ Campuchia vào Thái Lan. Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha cho biết Thái Lan sẽ tăng cường nhập khẩu nông sản của Campuchia, đặc biệt là của người dân ở khu vực biên giới.
Đồng thời, hai bên cần tiếp tục tìm ra các giải pháp nhằm phối hợp đẩy mạnh hợp tác thương mại, cần quan tâm đến các nhà đầu tư để cùng nhau phát triển.
Với đặc thù vị trí địa lý như bờ biển dài, nền kinh tế canh tác nông ngư nghiệp và phụ thuộc nhiều vào.
Nhiên cũng như mật độ dân số cao là một trong nhiều nguyên nhân khiến các nước ASEAN trở thành những đối tượng chịu tổn thương nặng nề do biến đổi khí hậu.
Những quốc gia như Indonesia, Philippines hay Việt Nam là những quốc gia phải chịu ảnh hưởng ngày càng nặng nề do thời tiết biến đổi khắc nghiệt.
Những hiện tượng thiên tai như bão lũ, hạn hán, nước biển dâng hay cháy rừng không những xảy ra nhiều hơn mà còn với cấp độ khắc nghiệt.
Gây nên những tổn thất nặng nề về con người và sự phát triển của mỗi quốc gia.
Có thể thấy phần lớn các quốc gia ASEAN là những quốc gia đang phát triển. Chính vì vậy mà tác động của biến đổi khí hậu đến ASEAN sẽ càng trầm trọng hơn.
Mối liên hệ giữa đói nghèo, phát triển kinh tế và biến đổi khí hậu đang ngày càng bộc lộ một cách rõ rệt.
Thiệt hại to lớn từ thiên tai và sự gia tăng cường độ cũng như cấp độ của các thảm họa thiên nhiên đã và đang khiến các nước ASEAN.
Cần phải phấn đấu và đoàn kết trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu trên phạm vi toàn cầu.
Chúng tôi đã trải qua một trong những thảm họa cháy rừng tồi tệ nhất.
Cháy rừng xảy ra khá thường xuyên ở đất nước tôi, nhưng trong năm 2015, vì rất nhiều yếu tố.
Ví dụ như sự thay đổi thời tiết, sự ảnh hưởng từ con người. Vậy nên quy mô cháy rừng năm đó rất lớn.
Sau sự việc xảy ra vào năm 2015, chúng tôi rất cố gắng nỗ lực để ngăn chặn thảm họa như vậy xảy ra một lần nữa.
Ví dụ như chúng tôi cố gắng để đưa ra những bộ luật dành cho các cá nhân hoặc tổ chức trong việc bảo vệ và phòng tránh cháy rừng.
Đảo quốc Philippines do đặc thù địa lý của mình là quốc gia phải hứng chịu rất nhiều thiên tai, thậm chí là siêu bão.
Vì vậy, quốc gia này đã rất chú trọng đến quy chế pháp lý trong việc ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tại Philippines năm 2009, đạo luật Cộng hòa 9729 đã được thông qua, còn được gọi là đạo luật biến đổi khí hậu.
Khung chiến lược quốc gia về biến đổi khí hậu đã được thông qua.
Có thể coi Philippines là quốc gia tiên phong trong công cuộc thích ứng với biến đổi khí hậu.
biến đổi khí hậu là một nội dung của quốc gia
Tố quan trọng quyết định đến việc ASEAN có thể giải quyết được vấn đề đói nghèo và cải thiện chất lượng cuộc sống cho người dân hay không.
Theo một nghiên cứu năm 2015 của ADB, ước tính thiệt hại kinh tế do biến đổi khí hậu tại khu vực lên tới 60%.
Cao hơn dự toán năm 2009 và có xu hướng là tiếp tục tăng nếu các biện pháp giảm thiểu tác động không được nhanh chóng thực hiện.
Dự đoán điều này sẽ gây sụt giảm 11% tổng GDP trong khu vực vào năm 2019.
Chính vì vậy, hợp tác được coi là chìa khóa để các nước ASEAN tìm ra những giải pháp thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tình trạng bảo vệ môi trường ở các nước châu Á hiện nay rất quan trọng.
Tuy nhiên, mỗi đất nước sẽ đối mặt với những khó khăn và thách thức khác nhau.
Ví dụ Việt Nam cũng đang phải đối mặt với tình trạng biển xâm thực, ảnh hưởng nghiêm trọng đến nền nông nghiệp.
Tại hội nghị lần thứ 21 Công ước khung về biến đổi khí hậu của Liên Hợp Quốc COP21.
một trăm chín mươi năm quốc gia trong đó bao gồm các nước asean
Đã đồng thuận thông qua thỏa thuận Paris với mục tiêu cao nhất là giảm phát thải khí nhà kính.
Và giữ mức tăng nhiệt độ trung bình toàn cầu dưới 2 độ C so với thời kỳ tiền công nghiệp.
Đến thời điểm hiện tại, để có thể thực hiện thỏa thuận Paris.
Các quốc gia ASEAN đang tích cực tiến hành những giải pháp được nêu trong đóng góp dự thảo do các quốc gia tự quyết định.
Đối với Việt Nam, bản báo cáo dự kiến đến năm 2030.
Bằng nguồn lực trong nước, Việt Nam cam kết giảm 8% lượng phát thải khí nhà kính so với kịch bản phát triển thông thường.
Và có thể giảm tiếp đến 25% nếu nhận được sự hỗ trợ của quốc tế.
Đồng thời Việt Nam sẽ thực hiện nhiều hoạt động thích ứng, giúp tăng khả năng chống chịu với biến đổi khí hậu.
Tạo điều kiện để có thể đóng góp nhiều hơn cho giảm nhẹ phát thải khí nhà kính.
Sau gần 2 năm công bố, đến nay nhiều bộ ban ngành cũng như địa phương của nước ta.
Đã tích cực cập nhật thông tin về tác động của biến đổi khí hậu trên toàn quốc và tập trung vào năm trọng tâm.
đồng thời việt nam sẽ thực hiện nhiều hoạt động thích ứng giúp tăng khí nhà kính so với kịch bản phát triển thông thường

Việt Nam đã đưa việc ứng phó với biến đổi khí hậu là một trong 17 mục tiêu của phát triển bền vững.
Và cùng với Philippines, chúng ta cũng được đánh giá là một trong những quốc gia tiên phong.
Về thích ứng biến đổi khí hậu trong cộng đồng ASEAN.
Có thể thấy là mỗi quốc gia phải đối mặt với những khó khăn và thách thức khác nhau trước biến đổi khí hậu.
Và mức độ sẵn sàng cho công tác thích ứng biến đổi khí hậu cũng khác nhau.
Nhưng trên hết các quốc gia đều đã và đang thể hiện được sự quyết tâm.
Trong việc hạn chế tác động của biến đổi khí hậu.
Và sự hợp tác đa bên sẽ mang lại những hiệu quả tích cực trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Hoang tàn và sức mạnh ghê gớm của thiên nhiên, đó là những gì mà du khách có thể cảm nhận được.
Khi đặt chân đến với đền Ta Prohm ở Campuchia.
Ngôi đền Ta Prohm được biết đến là ngôi đền đổ nát và hoang tàn bậc nhất.
Tại quần thể kiến trúc Angkor, Campuchia.
Thế nhưng đây lại chính là một điểm tham quan hấp dẫn và hoàn toàn khác biệt với các công trình khác.
Ngôi đền Ta Prohm bị nuốt chửng bởi.
Khu rừng rậm khiến nhiều nhà thám hiểm ở châu Âu đã từng phải rất khó khăn mới có thể tìm ra được nơi này.
Đền Ta Prohm nằm trong quần thể Angkor, được vua Jayavarman VII xây theo phong cách Bayon vào thế kỷ 12.
Tên đầu tiên của đền là Javahihara, đền hoàng gia, biểu trưng cho uy quyền và tôn vinh vương triều hoàng tộc Khmer.
Để xây dựng được ngôi đền này trong diện tích 1 km dài và 700 m rộng.
Nhà vua đã tiêu tốn 5 vạn lượng vàng, 5 vạn.
Khi đặt chân đến trước cổng, ta có thể nhận thấy những đặc trưng của lối kiến trúc Bayon thế kỷ 12.
Cổng đền được xây bằng những khối đá khổng lồ, được điêu khắc tinh xảo, đặc biệt là tượng Phật bốn đầu với nụ cười huyền bí.
Trên con đường dẫn vào đền, bạn như lạc vào một khu rừng nguyên sinh kỳ bí, cây cối um tùm.
những cây cổ thụ cây tung cây cnia có tuổi thọ hàng trăm hàng ngàn năm xuất hiện
Nia có tuổi thọ hàng trăm, hàng ngàn năm xuất hiện.
Khiến cho bạn cảm thấy mình thật nhỏ bé trước khung cảnh hùng vĩ.
Ngôi đền Ta Prohm được bao phủ bởi những luồng ánh sáng le lói với các bức tường đổ nát bị khóa chặt với hệ thống các rễ cây to lớn và hùng vĩ.
Nếu chỉ tính riêng trong quần thể Angkor thì đền Bayon cùng một số công trình kiến trúc đền khác là một minh chứng cho sự tài năng của những người dân Khmer cổ đại.
Trong khi đó, ngôi đền Ta Prohm nói với chúng ta về sự sinh trưởng đặc biệt.
Và tuyệt vời của các khu rừng nhiệt đới.
Cây cối mọc trong ngôi đền này đều có tuổi thọ đến hàng trăm năm và một số cây còn được hỗ trợ bằng các mái vòm với các bức tường xung quanh.
Ấn tượng đầu tiên đưa vào mắt du khách là sự vĩ đại đến ngỡ ngàng khi chứng kiến những bộ rễ khổng lồ của cây tung, cây nia mọc xuyên thủng những kẽ đá.
Phá hủy tất cả những gì cản đường chúng phát triển. Có những tòa tháp như bị nuốt trọn.
Đặc biệt, những bộ rễ cây này không mọc từ đất lên mà từ trên không xuống, bởi chim chóc đã vô tình mang những hạt rừng cây tung đánh rơi vương vãi.
Và khi gặp môi trường thuận lợi, những cây này đã đâm chồi nảy nở.
Giờ đây, những cây cổ thụ này là điểm tựa bê đỡ giúp cho những ngọn tháp cổ không đổ vỡ.
Sự hoang sơ và đổ nát cho ta thấy nơi này từng bị tàn phá dữ dội trong chiến tranh, cũng như nạn cướp phá đã cướp đi nhiều cổ vật và kim cương.
Khiến ngôi đền rơi vào quên lãng.
Nhưng việc khám phá ra ngôi đền khiến nơi đây trở thành phim trường của bộ phim bom tấn Bí mật ngôi mộ cổ.
Đã khiến du khách càng thích thú hơn khi được tham quan trực tiếp những mảng sáng tối trong ngôi đền với những hình ảnh, những bộ rễ cây vĩ đại.
Chắc chắn bạn sẽ không thể quên những câu chuyện kỳ lạ khi đến đây.
Người ta nói, đứng ngay trung tâm của đền, dựa lưng vào tường, vỗ vào ngực.
Nếu không nghe tiếng thùng thùng vọng lại, chứng tỏ người đó không trung thủy.
Quả thật, vỗ vào sẽ nghe tiếng vang rất to, nhưng chỉ phần ngực thôi, vỗ những bộ phận khác không nghe tiếng vọng lại.
Nhắc đến những đền đài Angkor, không thể không nhắc đến những hình điêu khắc chạm trổ công phu.
Những tác phẩm điêu khắc này miêu tả một nền văn hóa, minh họa cho những câu chuyện truyền thuyết hoặc những hình ảnh đời sống hàng ngày của người Khmer.
Cho đến nay, người ta vẫn không lý giải được những hình ảnh này được chạm khắc trên đá trước hay là sau khi xây dựng.
Vẻ đẹp, sự quyến rũ và hấp dẫn đến từ mọi ngóc ngách của ngôi đền đã khiến Ta Prohm trở thành một không gian tạo nhiều ấn tượng sâu sắc.
Tới thăm đền Ta Prohm, Campuchia, du khách sẽ cảm thấy choáng ngợp không phải bởi ánh nắng mặt trời gay gắt.
Mà có lẽ do những cảnh quan kỳ vĩ nơi thiên nhiên ngự trị tại ngôi đền đá đồ sộ của Angkor này.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.